Tại buổi tiếp đoàn các giáo sư trường Harvard của Hoa Kỳ.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nêu rõ.
Việc hợp tác giữa trường Harvard với Việt Nam hết sức hiệu quả.
Nhất là chương trình lãnh đạo quản lý cấp cao cho Việt Nam.
Qua đó hỗ trợ Việt Nam chuyển đổi từ nền kinh tế kế hoạch sang nền kinh tế thị trường.
Thủ tướng đánh giá cao chương trình đào tạo, tư vấn của trường cho Việt Nam.
Bày tỏ ấn tượng sự trưởng thành của các cán bộ Việt Nam.
Từng được đào tạo ở trường Đại học Fulbright Việt Nam.
Đóng góp thiết thực cho đất nước.
Hiệu trưởng Elmendorf bày tỏ vinh dự có cơ hội thảo luận hợp tác với chính phủ Việt Nam.
Ông mong muốn việc chia sẻ kinh nghiệm trong nghiên cứu giảng dạy sẽ đem lại lợi ích cho hai bên.
Ông đang mong chờ nhiều cơ hội hợp tác chặt chẽ hơn với Việt Nam trong tương lai.